Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư.
Tìm giải pháp chống hạn mặn trong thời gian lâu dài.
Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp sơ kết thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 11.
về một số vấn đề về chính sách xã hội giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng cho rằng chỉ còn 3 quý nữa là hết năm 2020.
Hai mươi phải cố gắng tối đa phát huy mọi nguồn lực chống dịch covid hiệu quả.
Hỗ trợ các doanh nghiệp, người lao động, người thất nghiệp, bảo đảm an sinh xã hội.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Hầu hết các chỉ tiêu đều đạt và vượt, nhiều điểm sáng trong chính sách người có công và an sinh xã hội.
Tỷ lệ giảm nghèo nhanh, đời sống vật chất tinh thần của người dân được nâng lên.
Người có công ở Việt Nam rất lớn, được quan tâm liên tục.
Diện mạo bao phủ của bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Hỗ trợ người yếu thế trong xã hội ngày càng được mở rộng, thu nhập của người lao động tăng cao.
Tuy nhiên, theo Thủ tướng, chính sách xã hội còn chưa bao phủ hết các đối tượng, triển khai chưa đồng bộ.
Ở một số nơi, một số cấp chưa quyết liệt, vẫn còn hai chỉ tiêu cần phấn đấu hơn nữa.
Để đạt được là tỷ lệ trẻ em dưới 5 tuổi suy dinh dưỡng thể nhẹ cân.
Và tỷ lệ dân số nông thôn được sử dụng nước sạch theo tiêu chuẩn quốc gia.
Thủ tướng nêu rõ trong bối cảnh mới, chúng ta đối diện nhiều thách thức như già hóa dân số.
Cuộc cách mạng 4.0, thiên tai, dịch bệnh, biến đổi khí hậu.
Nhất là trong tình hình dịch bệnh COVID-19 lây lan như hiện nay.
Thì càng thấy thách thức lớn đối với lĩnh vực xã hội.
Chỉ còn 3 quý nữa là hết năm 2020.
Thủ tướng cho rằng phải cố gắng tối đa thực hiện một số nội dung.
Và nghiên cứu đề án về chính sách xã hội giai đoạn 2021.
Để trình Ban Chấp hành Trung ương.
Trước mắt, phát huy mọi nguồn lực để chống COVID-19 hiệu quả.
Hỗ trợ các doanh nghiệp, người lao động thất nghiệp, bảo đảm an sinh xã hội.
Tiếp tục rà soát, hoàn thiện hệ thống luật pháp, đánh giá các chính sách trên từng lĩnh vực.
Để có cơ sở đề xuất bổ sung, sửa đổi hoặc thay thế chính sách mới phù hợp.
Phải bảo đảm không còn hộ nghèo có thành viên là người có công.
Thưa quý vị, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Vấn đề được nhiều thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội quan tâm là cơ chế chia sẻ.
Tăng giảm doanh thu đối với các doanh nghiệp đầu tư dự án PPP.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đồng tình là phải chia sẻ rủi ro với doanh nghiệp.
Song phải xác định rõ rủi ro tới mức độ nào thì nhà nước mới cần can thiệp hỗ trợ.
Một số đại biểu cũng đề nghị dự thảo luật cần xác định rõ các căn cứ hỗ trợ của nhà nước.
Trong giải phóng mặt bằng, tái định cư, công trình tạm khi triển khai các dự án.
Một vấn đề khác được nhiều đại biểu quan tâm là quy định về hoạt động kiểm toán nhà nước.
Trong đầu tư theo phương thức PPP.
Nhiều đại biểu cho rằng việc quy định kiểm toán quá trình chuẩn bị dự án là chưa phù hợp.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Có nhiều vấn đề của dự thảo luật cần phải được giả soát, xem xét lại.
Trong khi chúng ta đang kêu gọi đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Mà có nhiều thủ tục như vậy, liệu các doanh nghiệp có muốn đầu tư?
Do còn nhiều vấn đề cần xem xét rà soát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất đưa vấn đề này ra thảo luận.
Tại hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sắp tới.
Đồng thời sẽ cho ý kiến một lần nữa vào phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tháng bốn.
4 trước khi chỉnh ra Quốc hội vào kỳ họp tháng 5.
Thưa quý vị, phát biểu tại buổi làm việc sáng nay.
Với Đảng ủy khối doanh nghiệp Hà Nội và một số tổng công ty trên địa bàn thành phố.
Về tình hình sản xuất kinh doanh trong bối cảnh dịch covid mười chín.
và công tác tổ chức đại hội đảng bộ các cấp nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Mong muốn trong thời điểm khó khăn này.
Tất cả các thành phần kinh tế, nhất là các doanh nghiệp, phải cố gắng gấp đôi.
Các doanh nghiệp doanh nhân phải thể hiện bản lĩnh quyết tâm đi đầu tháo gỡ khó khăn.
Cùng thành phố đạt được các chỉ tiêu đã đặt ra trong năm hai nghìn hai mươi.
Trước mắt tất cả phải tập trung thực hiện tốt chỉ thị số 11 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Vương Đình Huệ cũng đề nghị các doanh nghiệp cần có kế hoạch bảo đảm nguồn cung.
Dự trữ hàng hóa để cung ứng cho thị trường, bảo đảm nhu cầu hàng hóa cho người dân.
Thành phố sẵn sàng lưu kho miễn phí cho các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cần tiếp tục thực hiện thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Quan tâm công tác công đoàn, giải quyết hài hòa quan hệ người lao động trong doanh nghiệp.
Sáng nay ngày 24 tháng 3.
Đảng bộ xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ xã lần thứ 24.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Với 110 đại biểu, đây là đại hội được Tỉnh ủy Hà Giang lựa chọn tổ chức.
Làm điểm đánh giá rút kinh nghiệm cho việc tổ chức Đại hội Đảng bộ.
Sự cấp cơ sở của tỉnh trong nhiệm kỳ mới.
Đại hội đã thảo luận đóng góp ý kiến và dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Dự thảo báo cáo chính trị Đảng bộ huyện Vị Xuyên.
Bầu Ban Chấp hành Đảng bộ xã Linh Hồ khóa 24.
Bầu đoàn đại biểu đi dự đại hội cấp trên.
Để phòng dịch COVID-19, tỉnh Hà Giang tổ chức đại hội điểm cấp xã.
Theo hình thức trực tuyến tới 11 huyện, thành phố và 193 xã phường thị trấn.
Các đại biểu được phát khẩu trang, đo thân nhiệt và rửa tay bằng nước sát khuẩn trước khi vào tham dự.
Sáng nay tại xã A Bung, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Chính quyền và nhân dân hai tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Trị đã làm lễ bàn giao.
Tiếp nhận công tác quản lý địa giới hành chính giữa tỉnh Thừa Thiên Huế và tỉnh Quảng Trị.
Theo nghị quyết số 31 của Chính phủ.
Tại khu vực xã Hồng Thủy, A Lưới, Thừa Thiên Huế và xã A Bung, Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Trên cơ sở đường địa giới hành chính đã được xác định tại thực địa và bản đồ.
Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế đã bàn giao 261 hộ dân.
Hơn 7 ha đất các loại thuộc hai thôn Pie 1 và Pie 2.
Để Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị quản lý toàn bộ kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Sau khi được bàn giao, chính quyền hai tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Để chỉ đạo các ngành, các địa phương giải quyết những vấn đề còn lại.
Riêng những vấn đề liên quan đến đất sen canh.
Thì người dân được tiếp tục sản xuất trên tinh thần của luật đất đai đã quy định.
Thưa quý vị, 35 công dân Việt Nam.
Phần lớn là học sinh sinh viên trên đường về nước quá cảnh tại sân bay Changi, Singapore.
Đã bị mắc kẹt không thể về nước do hãng hàng không Singapore Airlines hủy chuyến không báo trước.
Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore đã ngay lập tức có công hàm đề nghị.
Hãng hàng không Singapore Airlines có biện pháp xử lý phù hợp, bảo đảm quyền lợi của công dân Việt Nam.
Đồng thời liên hệ với ban quản lý sân bay Changi.
Có biện pháp hỗ trợ các công dân Việt Nam trong thời gian chờ thu xếp chuyến bay mới.
Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore cũng đã liên lạc với các cơ quan chức năng.
Tại Việt Nam bố trí thu xếp việc tiếp nhận những công dân này.
Tới 23 giờ đêm qua, Singapore Airlines đã cam kết sẽ bố trí cho 35 công dân Việt Nam.
về Hà Nội trên chuyến bay của hãng này vào sáng ngày 24 tháng 3.
Đồng thời hỗ trợ một phần chi phí ăn uống.
Đại sứ quán sẽ tiếp tục bám nắm và thực hiện các thủ tục bảo hộ.
Để các công dân có thể về nước trong thời gian sớm nhất.
Cũng theo Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Tới thời điểm này, không có người Việt nào tại Singapore bị nhiễm virus.
đại sứ quán việt nam tại singapore bị nhiễm virus sars cov hai
Trường hợp dương tính với covid mười chín.
Tức bệnh nhân số 123 đang cư ngụ tại ấp Thừa Lợi, xã Thừa Đức, huyện Bình Đại.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bến Tre.
Đã cho tiến hành nhiều biện pháp khẩn cấp về y tế nhằm phòng chống dịch lây lan.
Trong đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre đã ký quyết định.
Về việc thực hiện cách ly ấp Thừa Lợi với 480 hộ gia đình.
Với gần 1.600 nhân khẩu.
Thời gian bắt đầu cách ly từ mười ba h ngày 23 tháng 3 đến mười ba h ngày 20 tháng 4.
Thực hiện quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh và chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện.
Công an huyện Bình Đại đã phân công lực lượng phối hợp với bộ đội biên phòng.
Và quân sự huyện khẩn trương tiến hành lập các chốt kiểm soát bên ngoài khu vực cách ly.
Và áp dụng một số biện pháp công tác cần thiết nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện tại toàn bộ các hộ dân trong ấp đã thực hiện việc cách ly.
Nhằm bảo đảm an toàn tránh dịch bệnh covid mười chín lây lan.
Riêng bệnh nhân số 123 cùng mẹ và bạn trai có tiếp xúc gần.
Đã được cách ly tại trung tâm y tế huyện Bình Đại.
Thưa quý vị, để phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Tuyên Quang đã lập 5 chốt kiểm tra.
Để tiến hành đo thân nhiệt, nắm thông tin lịch trình và yêu cầu khai báo y tế.
Đối với người và phương tiện ra vào địa bàn tỉnh.
Thực hiện phun khử trùng đối với tất cả các phương tiện giao thông đi vào địa bàn.
Tại các điểm giáp danh với các tỉnh trên quốc lộ 2, quốc lộ 2C và quốc lộ 37.
Đoạn qua huyện Sơn Dương, huyện Yên Sơn và huyện Hàm Yên.
Tại chốt kiểm tra, các lực lượng chức năng sẽ trực 24 trên 24 giờ.
Đo thân nhiệt tất cả hành khách và thực hiện kê khai y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Ngoài ra, các ngành chức năng tỉnh Tuyên Quang đã và đang phối hợp với các địa phương.
Kiểm tra chặt chẽ các cơ sở lưu trú, nhà hàng, địa điểm tụ tập đông người.
Nhất là đối với khách lưu trú đến từ vùng dịch.
Tăng cường công tác theo dõi giám sát đối với những người được cách ly tập trung.
Tại cơ sở y tế hoặc cách ly tại nhà.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa ra thông báo.
Ngưng tất cả các hoạt động tập trung học sinh.
Và ngưng nhận hồ sơ đăng ký cấp phép hoạt động các loại hình dịch vụ giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm yêu cầu các đơn vị trên địa bàn.
Ngưng tất cả các kỳ thi, khảo sát chứng chỉ ngoại ngữ, tin học.
Các hoạt động giáo dục kỹ năng, ngoại khóa, v v.
Tạm ngưng nhận hồ sơ đăng ký cấp phép hoạt động các loại hình dịch vụ giáo dục.
Như các loại hình trường, trung tâm ngoại ngữ tinh học, dạy thêm, học thêm.
Giáo dục kỹ năng, tư vấn du học, v v.
Sở này cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Và yêu cầu các đơn vị thực hiện chỉ đạo trên.
Thời gian thực hiện từ nay đến khi Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho phép học sinh, học viên đi học trở lại.
Thưa quý vị và các bạn, kể từ 18 h ngày hôm nay 24 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 3.
Tất cả khu vui chơi giải trí, nhà hàng, quán ăn, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, công suất phục vụ 30 người trở lên.
Cơ sở làm đẹp hớt tóc tại tp hcm sẽ đóng cửa.
Quyết định này được Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hcm Lê Thanh Liêm ký vào chiều nay.
Theo đề nghị của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các sở ngành và 24 quận huyện phải theo dõi kiểm soát việc thực thi.
Động thái này được đưa ra trong bối cảnh tp Hcm sẽ vào cao điểm của dịch COVID-19 trong 2 tuần nữa.
Quyết định sự thành bại của cuộc chiến chống dịch.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh và tâm lý nảy sinh sự lo ngại với khách du lịch nước ngoài.
Ubnd tp hcm vừa yêu cầu các đơn vị không được phân biệt đối xử với khách du lịch, nhất là khách du lịch nước ngoài.
Nếu đơn vị cá nhân nào có hành vi kỳ thị, từ chối phục vụ khách du lịch sẽ bị xử lý nghiêm.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Du lịch và các quận huyện rà soát tình hình khách du lịch nước ngoài trên địa bàn.
Chỉ đạo các tổ chức cá nhân kinh doanh dịch vụ du lịch, cơ sở lưu trú, nhất là các khu, điểm du lịch.
Thực hiện nghiêm quy định của luật du lịch về việc không phân biệt đối xử với khách du lịch.
Sở Du lịch tp hcm sẽ phối hợp với Sở Y tế hướng dẫn đơn vị kinh doanh du lịch, cơ sở lưu trú du lịch.
Triển khai các giải pháp về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời các đơn vị này theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Có biện pháp phù hợp để hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch nước ngoài.
Bảo đảm an toàn, có tổ chức, nhằm bảo đảm sức khỏe an toàn cho du khách khi đến tp Hcm.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, nhằm hỗ trợ các cấp các ngành trong việc phòng chống dịch bệnh.
Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã tiếp nhận nhiều vật tư dùng để phòng chống dịch covid mười chín.
Của các cá nhân tổ chức trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tính đến hết ngày 24 tháng 3, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã nhận
Chiếc khẩu trang y tế, 17.000 chiếc khẩu trang vải, 1.000 bộ quần áo phòng dịch.
Hơn 1.000 đôi găng tay, 500 chai nước xúc miệng, 300 lít nước rửa tay khô.
Và 4 máy ozone công nghiệp dùng để lọc không khí, diệt vi khuẩn.
Và 20 máy ozone để lực lượng vũ trang phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 tại khu cách ly.
Thay mặt Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Quốc Duyệt.
Ghi nhận và trân trọng cảm ơn những tình cảm, sự quan tâm giúp đỡ, sẻ chia.
Của các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp đã chung tay góp sức trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Cùng lực lượng vũ trang và nhân dân cả nước đẩy lùi, ngăn chặn dịch bệnh, sớm ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 24 tháng 3, truyền thông Thái Lan dẫn thông tin từ Bộ Y tế Lào cho biết.
Lào đã ghi nhận hai ca nhiễm COVID-19 đầu tiên. Điều này có nghĩa khu vực Đông Nam Á không còn.
Nước nào chưa có dịch COVID-19. Hai ca nhiễm này bao gồm một nam nhân viên khách sạn 28 tuổi.
Và một nữ hướng dẫn viên du lịch 36 tuổi đều cư trú tại thủ đô Viêng Chăn. Họ đã đi lại ở nước ngoài.
Và tiếp xúc gần với nhiều người trong quá trình làm việc. Cả hai đang được điều trị tại bệnh viện.
Và sau đây sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Trong đó đáng chú ý là Anh quyết định phong tỏa toàn quốc ít nhất 3 tuần hay Nam Phi thành tâm dịch châu Phi.
Tuyên bố thảm họa quốc gia.
Vương quốc Anh sẽ nằm trong tình trạng phong tỏa kể từ tối.
23 tháng 3 theo giờ địa phương sau khi Thủ tướng Anh Boris Johnson công bố các biện pháp mạnh tay ngăn người dân ra khỏi nhà.
Lệnh phong tỏa toàn bộ được áp dụng trong ít nhất 3 tuần.
Người dân Anh sẽ chỉ được phép rời khỏi nhà để mua nhu yếu phẩm, tập thể dục như chạy bộ và đạp xe.
Nhu cầu y tế và đi làm, nhưng chỉ trong trường hợp họ không thể làm việc từ nhà.
Nam Phi đã trở thành ổ dịch lớn nhất châu Phi khi Bộ Y tế nước này vào ngày 23 tháng 3.
Thông báo ghi nhận thêm 128 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
nâng tổng số ca mắc lên tới hơn 400 người.
Ngay lập tức, chính phủ Nam Phi đã công bố lệnh phong tỏa toàn quốc trong 21 ngày.
Ngày 22 tháng 3, Viện Y tế Quốc gia Italy công bố hơn 4.800 nhân viên y tế dương tính với COVID-19.
Trong quá trình điều trị cho bệnh nhân, có người đã chết trong cô độc.
Tương đương khoảng 8% tổng số ca nhiễm COVID-19 ở Italy.
Ít nhất 18 bác sĩ đã thiệt mạng, phần lớn trong số này làm việc tại Lombardy.
Ngày 23 tháng 3, một người đàn ông ở Đài Loan đã trải qua một đêm đắt tiền.
Sau khi bị phạt đến 1 triệu đài tệ, tương đương 33.000 đô la Mỹ vì trốn cách ly đi câu lạc bộ đêm.
Theo hãng tin AFP, người đàn ông này đang tự cách ly 14 ngày sau khi trở về từ một quốc gia ở Đông Nam Á.
Đã bị bắt khi đang tiệc tùng trong khi cảnh sát đi kiểm tra một hộp đêm vào ngày 22 tháng 3.
tiếp theo chương trình kiên giang cần hơn một sáu trăm linh tỷ đồng khắc phục sạt lở bờ biển
Đồng khắc phục sạt lở bờ biển. Tìm giải pháp chống hạn mặn trong thời gian lâu dài.
Thưa quý vị, đại diện Tổng cục Hải quan xác nhận ngày hôm nay 24 tháng 3.
Tổng cục Hải quan đã có điện hỏa tốc gửi các cục hải quan tỉnh thành phố và một số đơn vị trực thuộc.
Yêu cầu tạm dừng thông quan các lô hàng xuất khẩu gạo từ giờ ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Nội dung công văn như sau.
Thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp thường trực Chính phủ.
Về bảo đảm an ninh lương thực trong bối cảnh tác động của dịch covid mười chín.
Tổng cục Hải quan yêu cầu Cục Hải quan các tỉnh, thành phố tạm dừng việc đăng ký.
Tiếp nhận và thông quan đối với các lô hàng gạo các loại xuất khẩu dưới mọi hình thức kể từ giờ ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Giải quyết thủ tục thông quan theo quy định đối với các lô hàng xuất khẩu đã đăng ký tờ khai hải quan.
Trước giờ ngày 24 tháng 3.
Cục Quản lý Rủi ro thiết lập tiêu chí đưa mặt hàng gạo các loại thuộc các phân nhóm HS 100620, 100630 và 100640 vào diện cấm xuất khẩu.
Cục Hải quan các tỉnh thành phố, Cục Điều tra chống buôn lậu phải chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tăng cường công tác đấu tranh.
Chống buôn lậu, vận chuyển trái phép mặt hàng gạo các loại qua biên giới và xử lý vi phạm theo quy định.
Cũng trong ngày 24 tháng 3, Bộ Tài chính đã có văn bản yêu cầu Tổng cục Dự trữ Nhà nước khẩn trương mua đủ số lượng lương thực.
Dự trữ theo kế hoạch được giao để đảm bảo đáp ứng các yêu cầu đột xuất cấp bách.
Đồng thời yêu cầu Tổng cục Hải quan tạm dừng thông quan các lô hàng xuất khẩu gạo như nêu ở trên.
An ninh lương thực là vấn đề hết sức hệ trọng đối với mọi quốc gia.
Với quy mô dân số gần 100 triệu người, đứng thứ 15 thế giới và thứ ba Đông Nam Á.
Việc bảo đảm an ninh lương thực càng là vấn đề hệ trọng đối với người Việt Nam.
Sau 10 năm thực hiện đề án an ninh lương thực quốc gia đến năm 2020, chúng ta đã.
Đạt được nhiều kết quả tích cực, trong đó 12 chỉ tiêu đã đạt và vượt so với mục tiêu đề ra.
Từ thiếu ăn trong quá khứ và trải qua nhiều nạn đói, Việt Nam hiện là một trong ba nước xuất khẩu.
Lương thực lớn nhất trên toàn cầu, cũng như đã được công nhận là nước có loại gạo ngon nhất thế giới.
Năng suất lúa của Việt Nam cao nhất Đông Nam Á, đạt 5,6 tấn trên một hectare.
Gần gấp đôi so với Thái Lan và gấp 1,5 lần so với Ấn Độ.
giai đoạn hai nghìn chín hai nghìn mười hai
Sản lượng lúa tăng từ 39,17 triệu tấn lên 43,4 triệu tấn.
Bình quân lương thực đầu người tăng từ 497 kg một năm lên trên 525 kg một năm.
Trong năm 2019, xuất khẩu gạo của Việt Nam đạt hơn 6 triệu tấn.
Vượt mục tiêu đề ra 4 triệu tấn, thu về hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Ngày xưa thì mình ăn với những lương thực chỉ để lo thôi.
Chứ còn thì nó không phong phú gạo như bây giờ.
Để cho mình lựa chọn. Gạo ngoài thị trường rất là phong phú và sẵn.
Không những riêng ở ngoài chợ mà thậm chí còn kể cả trung tâm thương mại cũng bây giờ đều cung cấp đầy đủ.
Bên cạnh những kết quả đạt được, chúng ta cũng còn nhiều hạn chế như sức cạnh tranh.
Giá trị gạo Việt trên thị trường chưa cao, tác động của biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Xâm nhập mặn, hạn hán, lũ lụt đang đe dọa nghiêm trọng đến sản xuất lương thực.
Để làm rõ hơn về vấn đề bảo đảm an ninh lương thực của Việt Nam hiện nay như thế nào?
Phóng viên chúng tôi đã có buổi trao đổi với giáo sư Trần Đức Viên.
Chủ tịch Hội đồng Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Trước hết xin cảm ơn giáo sư đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Nhìn từ góc độ an sinh xã hội thì giáo sư đánh giá như thế nào về vấn đề an ninh lương thực của Việt Nam hiện nay?
Hiện nay về sản phẩm nông nghiệp chúng ta xuất khẩu đến 180 quốc gia rồi.
Riêng gạo là xuất khẩu tới 150 nước rồi.
Ví dụ như năm ngoái chẳng hạn, xuất khẩu trên 6 triệu tấn, thu về hơn 3 triệu đô la Mỹ.
Thế nhưng mà có một cái điều thực tế là mặc dù là nước xuất khẩu gạo lớn.
Chúng ta có cái bình quân lương thực đầu người cao.
Chúng ta đứng thứ 6, nhóm 6 nước có bình quân lương thực đầu người cao nhất thế giới đấy.
Hiện nay chúng ta bình quân lương thực tới 525 kg đầu người một năm rồi, rất cao.
Thế nhưng mà an ninh lương thực chỉ đứng thứ trung bình thôi.
Chúng ta đứng thứ 57 trên 113 quốc gia.
Có nghĩa là vào loại trung bình.
Sở dĩ có cái hiện tượng như vậy là vì là chúng ta cân đối lương thực.
Ở đây chủ yếu là cân đối gạo theo vùng là rất là tốt.
Thế nhưng mà cân đối tới cái mức hộ về an ninh lương thực ấy, thì chưa hẳn là tốt.
Ngày xưa ấy, cái thời của bọn tôi là cái chuyện nhịn đói là bình thường.
Bị đứt bữa đấy, là rất phổ biến.
Nhưng bây giờ đứt bữa hầu như nó rất hiếm, rất rất ít, rất không có.
Thế nhưng mà cái lượng thịt tiêu thụ vẫn còn thấp.
Đặc biệt là lượng rau quả.
Sữa, trứng của Việt Nam còn thấp.
An ninh lương thực đây không phải chỉ vấn đề là gạo.
Vấn đề có các cái thực phẩm khác.
Và vấn đề cơ cấu bữa ăn để cân đối dinh dưỡng.
là một trong những nước xuất khẩu gạo lớn nhất trên thế giới
Thế nhưng mà người nông dân của Việt Nam thì lại vẫn nghèo.
Vậy thì chúng ta phải làm sao để có thể thoát khỏi cái nghịch lý này, thưa giáo sư?
Phải chế biến sâu.
Chứ nếu ta bán thô thì chỉ ở mãi mãi ở phân khúc giá rẻ thôi.
Một cái minh chứng cho chuyện nếu ta chế biến sâu.
Chúng ta không sợ lo thiếu thị trường, đấy là ST25.
Khi mà gạo ngon rồi, được tổ chức phân phối.
Thì chúng ta không sợ là thiếu thị trường.
Nếu mà chúng ta nhìn thì cái hạt gạo ST25.
Thì đấy thực sự là hạt ngọc, nó đẹp như hạt ngọc.
Nhìn hạt gạo đã thích ăn rồi.
Chúng ta biết rằng hiện nay trên thế giới thì có khoảng 7,6 tỷ người.
Thì trong đó có gần 1 tỷ là đang bị thiếu ăn.
Cái số nước mà có nhu cầu nhập gạo ngày một tăng.
Năm ngoái thì mới có 37 nước.
Năm nay lên đến 39 nước muốn nhập gạo rồi.
Biến đổi khí hậu.
Nhiều người cứ chê bai tại sao Việt Nam có xuất khẩu gạo.
Để làm gì?
Xuất khẩu gạo không chỉ đơn thuần là xuất khẩu gạo.
Mà điều đó còn nói lên cái trách nhiệm và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Một lần nữa xin cảm ơn giáo sư đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết 10 năm thực hiện đề án.
An ninh lương thực quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Vừa qua, nêu định hướng trong thời gian tới.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
An ninh lương thực càng trở nên bức thiết hơn.
Khi dân số có xu hướng tăng.
Gần 900 triệu người trên toàn cầu đang thiếu đói.
Thiên tai, biến đổi khí hậu diễn ra mạnh mẽ.
Tốc độ đô thị hóa cao, dịch bệnh bất thường.
Thủ tướng nêu rõ phải bảo đảm an ninh lương thực.
Một cách vững chắc trong mọi tình huống.
Rõ ràng, đảm bảo an ninh lương thực là nhiệm vụ.
Cực kỳ quan trọng đối với mỗi quốc gia.
Campuchia xuất khẩu hơn 620.000 tấn gạo.
Bộ Nông, Lâm, Ngư nghiệp Campuchia cho biết.
Xuất khẩu gạo của nước này vẫn tăng mạnh.
Trong 2 tháng đầu năm 2000.
Bất chấp những ảnh hưởng từ dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Đang lan nhanh trên thế giới.
Trong những năm trở lại đây.
Campuchia lại nổi lên như một thị trường.
Cung cấp gạo cao cấp cho thế giới.
Theo Hiệp hội Lúa gạo Campuchia.
Xuất khẩu gạo của nước này sang các thị trường đối tác đều tăng.
Thái Lan. Khi sản xuất.
Người nông dân Thái Lan có nhiều lựa chọn.
Với sự hỗ trợ từ các quỹ nhà nước, xã hội.
Các chương trình giống gạo cả nhà nước và tư nhân.
Để lựa chọn trồng loại lúa truyền thống chất lượng cao.
Nhưng năng suất thấp hơn.
Hoặc chọn loại có năng suất cao, đại trà.
Tùy vào tình hình thời tiết, thổ nhưỡng.
Và điều kiện kinh tế của họ.
Thái Lan hiện đang là quốc gia đứng thứ hai thế giới.
Về xuất khẩu gạo với sản lượng năm hai nghìn mười tám.
Đạt 7,5 triệu tấn.
Ấn Độ mặc dù là năm có mức xuất khẩu gạo.
Thấp nhất kể từ năm 2000.
Nhưng sản lượng gạo xuất khẩu của Ấn Độ.
Trong năm 2019 vẫn đạt 9,87 triệu tấn.
Và vẫn giữ vị trí nước xuất khẩu gạo.
Lớn nhất thế giới với thị phần chiếm khoảng 25.
Thị trường gạo quốc tế.
Còn tại châu Phi, theo số liệu của Tổ chức Lương thực.
và Nông nghiệp của Liên Hợp Quốc.
Nạn đói gia tăng ở hầu hết các khu vực.
Của châu Phi và lục địa này.
Có tỷ lệ suy dinh dưỡng cao nhất thế giới.
Ở mức gần 20.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng là các quốc gia.
Phía Đông, nơi gần 1/3 số dân.
Phải vật lộn tìm lương thực để đủ ăn.
Một trong những nguyên nhân chính.
Dẫn đến tình trạng này là do biến đổi khí hậu.
Báo cáo mới đây của Ngân hàng Phát triển châu Phi.
Cho biết châu lục này đã mất hơn
Tỷ đô la Mỹ để nhập khẩu lương thực.
Thực phẩm và cảnh báo rằng.
Con số này có thể sẽ tăng lên.
Đến 110 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030.
Theo Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang.
Hiện nay trên bờ biển của tỉnh có 14 vị trí sạt lở.
Với tổng chiều dài hơn 92 km.
Chiếm khoảng 46% chiều dài bờ biển.
Tổng nhu cầu vốn khắc phục.
Ngăn chặn tình trạng sạt lở này.
Là hơn 2.165 tỷ đồng.
Trong đó đã có nguồn thực hiện là 548 tỷ đồng.
Như vậy tỉnh Kiên Giang.
Cần hơn 1.600 tỷ đồng.
Khắc phục sạt lở bờ biển còn lại.
Hiện nay tỉnh đang triển khai.
Một số công trình ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và nước biển dâng, khắc phục sạt lở.
Một số đoạn bờ biển trên địa bàn.
Cùng với đó, tỉnh thực hiện mô hình xây dựng hàng rào.
Giữ bùn tạo bãi phát triển rừng ngập mặn.
Chống sạt lở khu vực ven biển.
Xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất.
Thuộc dự án cải thiện sức chống chịu.
Với tác động của biến đổi khí hậu vùng ven biển Đông Nam Á.
Mô hình này phát huy tác dụng tích cực.
Khi chỉ trong thời gian 8 tháng thực hiện.
Lượng phù sa lắng tụ bồi đắp bãi bồi.
Tăng cao đáng kể, tạo bãi trồng rừng ngập mặn.
Phát triển xanh tốt.
Thưa quý vị và các bạn.
Như phóng viên truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Về hội nghị bàn giải pháp khắc phục thiệt hại.
Do hạn hán xâm nhập mặn vùng ngọt hóa.
Tỉnh Cà Mau, chuyên gia một số.
Bộ ngành trung ương và trường Đại học Cần Thơ.
Đã đề xuất nhiều giải pháp.
Ứng phó hạn hán xâm nhập mặn gây ra.
Riêng về vấn đề cung cấp nước.
Phục vụ sinh hoạt và sản xuất.
Các chuyên gia cũng cho rằng điều này.
Phụ thuộc rất lớn đến quy hoạch.
Của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tình hình sụt lún sạt lở trở thành.
Lo ngại lớn nhất của Cà Mau, trong đó.
Tuyến đường phòng hộ đê biển Tây từ Đá Bạc.
Đến kênh mới vừa bị sụt lún nghiêm trọng.
Với chiều dài khoảng 190 mét.
Theo dự báo, tuyến đê này có.
Nguy cơ sụt lún tiếp, đây là tuyến đê ngăn mặn.
Bảo đảm chữ ngọt cho hàng chục nghìn.
Nông hộ sản xuất lúa bên trong.
Nên ngay khi sự cố xảy ra, tỉnh Cà Mau.
Đã tìm giải pháp khắc phục trước mắt và lâu dài.
Ban đầu tỉnh đề xuất đưa một phần nước mặn.
Và vùng ngọt để giảm thiểu thiệt hại.
Tuy nhiên, do lo ngại ảnh hưởng hoạt động.
Sản xuất của người dân về sau nên địa phương.
Này chuyển sang thực hiện phương án bơm bùn.
Từ biển vào, lấp tuyến kênh dưới chân.
Tạo lực phản áp lại tránh nguy cơ sụt lún tiếp. Để đảm bảo tuyến đê lâu dài, không có mà dự phòng là không để ảnh hưởng sụt lún như thế nữa thì cái giải pháp chúng tôi là bơm cái đất và lắp cái khoan đào để tạo cái phản áp.
Để giải bài toán bảo đảm nguồn nước sản xuất.
Cho vùng ngọt của tỉnh, giải pháp dài hơi.
Và tối ưu nhất là đưa nước ngọt từ thượng nguồn về.
Hiện Trung ương đang đầu tư hệ thống thủy lợi.
Cái lớn cái bé, trong đó có chương trình.
Dẫn nước ngọt từ sông Hậu về cho tỉnh Cà Mau.
Hiện nay thì bộ đang đầu tư.
Cái hệ thống cái lớn cái bé.
Thì Cà Mau cũng là.
Khi khép kín cái hệ thống.
Cái lớn cái bé thì chúng ta có.

Về cho Cà Mau.
Trong đó thì chúng ta sẽ bảo vệ được.
Trên 120.000 hecta.
Trong đó cả luôn cả rừng cái.
Rừng U Minh Hạ.
Thế nhưng mà nếu mà chúng ta xây một cái hệ thống.
Một cái mạng lưới các cái hồ chứa nhỏ.
Rất là ổn, kinh phí thì nó.
Vừa phải, dễ làm.
Bất kỳ chỗ nào.
Mà chúng ta thấy rằng.
Là đất công mà đất chưa.
Dùng đến là chúng ta đều có thể làm được.
thì chúng tôi nghĩ rằng là đấy là một cái giải pháp
Rất là hay.
Về lâu dài, tỉnh Cà Mau cũng đã tính đến phương án.
Xây dựng hồ chứa nước ngọt trong vùng đệm đất rừng.
U Minh Hạ với diện tích mặt hồ khoảng
ha để bảo đảm cung cấp nguồn.
Nước sinh hoạt cho người dân trong mùa khô hạn.
Tuy nhiên do lượng chất hữu cơ trong nước.
Tại địa phương rất lớn nên còn phải chờ các nhà khoa học.
Đánh giá phương án khả thi.
Trong khi mùa khô hạn đến hàng năm thì người dân đang gánh chịu.
Thưa quý vị, chủ động ứng phó.
Hạn hán và xâm nhập mặn không ngừng.
Nhân rộng các mô hình giảm chi phí trong.
Canh tác lúa, tập trung sản xuất những.
Giống lúa thị trường cần, doanh nghiệp ký kết.
Bao tiêu là những yếu tố chính giúp Hậu Giang.
Có một vụ lúa đông xuân thắng lợi.
Ước sản lượng đạt khoảng 600.000 tấn.
Tăng gần 8 tấn so với cùng kỳ.
Và tăng gần 30 tấn so với kế hoạch.
Năm 2020, người trồng lúa Hậu Giang.
Có lời hơn 20 triệu đồng một hectare.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang, ngay từ đầu.
Trước dự báo hạn hán và xâm nhập mặn gai gắt, tỉnh đã chủ động khuyến cáo bà con cần xuống giống sớm hoặc ngừng xuống giống.
Để tránh thiệt hại. Cùng với đó, nông dân.
Trên địa bàn canh tác lúa áp dụng nhiều giải pháp.
Giảm chi phí, nhất là nhân rộng mô hình.
Bón phân thông minh.
Hà Nội yêu thương, Hà Nội lạ kỳ.
Qua ký họa mùa Covid 19.
Là ý tưởng thú vị đang được nhóm ký họa.
Đô thị Hà Nội phát động trong cộng đồng.
Yêu ký họa. Cuộc thi thử thách vẽ.
Liên tục trong 14 ngày, chỉ sau vài ngày.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 100 bức.
Ký họa của nhiều người thuộc mọi.
Ngành nghề và lứa tuổi.
Các bức vẽ xoay quanh những câu chuyện.
Về cuộc sống mùa Covid-19 như.
Ngợi ca đội ngũ y bác sĩ học trực tuyến.
Ra đường mùa Covid, phun thuốc khử.
Chung, cuộc sống sinh hoạt gia đình.
Và không thể thiếu những điều đẹp đẽ.
Ấn tượng của Hà Nội như một căn biệt thự cổ.
Một cây hoa xưa, một bó loa kèn.
Một điệu nhảy Genkovi.
Một gánh cháo sườn góc phố cổ, v v.
Cuộc thi kết thúc, nhóm ký họa.
Hà Nội sẽ tổ chức bán đấu giá.
Các tác phẩm, 50% số tiền thu được.
Sẽ góp vào quỹ phòng chống.
Covid-19 do Trung ương Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam phát động.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình.
Thời sự 45 phút chiều ngày hôm nay của.
Truyền hình Nhân dân xin được dừng lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.